Liên quan đến vụ hai học sinh bị nước cuốn trôi vào tối ngày 8 tháng 5 mà truyền hình nhân dân đã đưa tin.
Hôm nay, các lực lượng chức năng tỉnh Đồng Nai đã tìm thấy thi thể em học sinh còn lại.
Theo đó, sáng ngày 10 tháng 5, lực lượng chức năng đã tìm thấy thi thể em Nguyễn Hoàng Minh Quân.
Học sinh lớp 10 trường Trung học phổ thông Nguyễn Hữu Cảnh, cách nơi bị nước cuốn trôi khoảng 2 km.
Thuộc khu phố Thái Hòa, phường Long Bình Tân, thành phố Biên Hòa.
Trước đó khoảng 19 h 30 phút ngày 8 tháng 5, sau trận mưa lớn, hai em Đỗ Kim Xuân và Nguyễn Hoàng Minh Quân.
Học sinh lớp 10 trường Trung học phổ thông Nguyễn Hữu Cảnh đi xe máy qua đoạn đường gần suối Bà Lúa, không may bị cuốn xuống dòng suối.